Sáng nay 8 tháng 10, Thanh tra Chính phủ đã phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang tổ chức tọa đàm về thực trạng công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm toán, giám sát hoạt động doanh nghiệp nhà nước trên địa bàn tỉnh An Giang.
Thời gian qua, doanh nghiệp nhà nước đã thể hiện được vai trò quan trọng, đặc biệt là vai trò chủ đạo trong các lĩnh vực trọng yếu của nền kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được và những đóng góp mà các doanh nghiệp nhà nước mang lại, một số doanh nghiệp rơi vào tình trạng nợ nần thua lỗ.
Để tăng cường quản lý đối với doanh nghiệp nhà nước, Thanh tra Chính phủ xây dựng đề án nâng cao năng lực, hiệu lực, hiệu quả công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm toán, giám sát của cơ quan quản lý nhà nước đối với doanh nghiệp nhà nước, phòng ngừa phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật, tiêu cực, tham nhũng lãng phí trong doanh nghiệp nhà nước.
Thời điểm ban hành đề án là năm 2020. Việc xây dựng đề án phải bảo đảm chất lượng, bám sát đường lối chủ trương của Đảng, phù hợp với các nghị quyết của Chính phủ, phản ánh đúng bản chất và các quy luật khách quan, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn đối với hoạt động thanh tra, kiểm tra, kiểm toán, giám sát doanh nghiệp nhà nước.